Theo tập đoàn Dệt may Việt Nam Vinatex, thì đến nay tập đoàn đã cung ứng ra thị trường trong nước khoảng 80 triệu chiếc khẩu trang.
Bảo đảm đáp ứng đủ nhu cầu phòng chống dịch trong nước.
Việc sản xuất khẩu trang đang giúp tập đoàn giải quyết việc làm cho 20% số lao động bị thiếu việc.
Vinatech cũng vừa đưa ra sản phẩm mới là khẩu trang vải ba lớp chống giọt bắn, kháng khuẩn, đáp ứng tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Và đang xúc tiến xuất khẩu mặt hàng này sang một số quốc gia châu Âu và Mỹ nhằm bù đắp một phần đơn hàng may mặc bị thiếu hụt.
Ở thời điểm hiện tại, đây là một trong các giải pháp giúp doanh nghiệp dệt may duy trì việc làm cho người lao động.
Chờ dịch bệnh qua đi để khôi phục sản xuất.
Ưu tiên của Vinatech là giữ chân người lao động, cố gắng duy trì việc làm luân phiên cho người lao động, tạm dừng các dự án đầu tư mới.